Bộ Quốc phòng Việt Nam đã tổ chức lễ xuất quân cho Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 của Việt Nam.
Tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình tại phái bộ Liên Hợp Quốc Nam Sudan.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam cử bệnh viện với lực lượng cán bộ y bác sĩ đông đảo.
Đi thực hiện nhiệm vụ ở tầm vóc cao hơn việc cử sĩ quan đơn lẻ đi thực hiện nhiệm vụ trên các cương vị khác nhau.
Điều này đã được Liên Hợp Quốc ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc thực hiện sứ mệnh cũng như trách nhiệm gìn giữ hòa bình và cam kết với Liên Hợp Quốc.
Đóng góp tích cực vào mục tiêu hòa bình, ổn định của thế giới.
Nghi. Lễ xuất quân có ý nghĩa lịch sử đối với Quân đội Nhân dân Việt Nam. Đây là kết quả của sự nỗ lực thực hiện cam kết lâu dài của Việt Nam trong thực hiện nghĩa vụ cao cả vì sứ mệnh hòa bình, ổn định chung của thế giới.
Việt Nam tham gia các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc là bước đột phá nhằm thực hiện đường lối đối ngoại của đất nước, đồng thời đánh dấu sự thay đổi cả về chất và lượng trong hoạt động hợp tác đa phương nói chung và về quốc phòng an ninh nói riêng.
Là minh chứng thể hiện trách nhiệm và sự chung tay góp sức của dân tộc Việt Nam.
Đối với các quốc gia còn có xung đột, đói nghèo. Tiếp nối sự thành công của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1, sáng ngày 13 tháng 12, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã phối hợp với.
Viện Quân y tổ chức lễ ra mắt và khai mạc huấn luyện tiền triển khai Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, sẵn sàng triển khai đến phái bộ thay thế cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 1 đang thực hiện nhiệm vụ tại Nam Sudan. Với biên chế 70 cán bộ là những quân nhân ưu tú, nòng cốt được lựa chọn tại Học viện Quân y, toàn bộ Bệnh viện Dã chiến cấp 2 được đánh giá bảo đảm tiêu chuẩn về phẩm chất đạo đức, năng lực chuyên môn, đáp ứng chuẩn yêu cầu của Liên Hợp Quốc.
Cái dấu ấn đầu tiên của chúng ta trong cái quá trình tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc với tư cách là một đội quân thực thụ là vào ngày 1 tháng 10 năm 2018 vừa qua.
Chúng ta đã gửi bệnh viện dã chiến.
Cấp 2 số 1 đi hoạt động tại Bentiu, Nam Sudan.
Cho đến nay đã được gần 3 tháng hoạt động của bệnh viện dã chiến cấp 1.
Và rất vui mừng để thông báo cho các đồng chí và các bạn biết là bệnh viện dã chiến số 1 của chúng ta đã ổn định ở địa bàn.
Đã đảm bảo nơi ăn chốn ở, sức khỏe, tinh thần bộ đội.
Và đã hoàn thành các cái nhiệm vụ của một cơ quan quân y phục vụ cho phái bộ Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Theo quyết định số 2182 của Bộ Quốc phòng về việc thành lập, điều động, bổ nhiệm các cán bộ nhân viên của Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2.
Thì Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 biên chế 70 người thuộc Học viện Quân y, Tổng cục Hậu cần, Quân khu 2, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam và Cục Quân y.
Đây là một cái việc mà chúng tôi cũng xác định về trách nhiệm chính trị rất là cao.
Bởi vì là việc đã có một bệnh viện 2.1 đi rồi thì làm thế nào đó.
Chúng ta phải rút kinh nghiệm những cái công tác chuẩn bị của bệnh viện 2.1, rồi là khắc phục những cái khó khăn đấy.
Rồi phối hợp với các ban ngành làm sao để có thể chuẩn bị bệnh viện dã chiến 2.2 một cách tốt nhất.
Có thể nói là chúng tôi đã có nhiều biện pháp, nhiều giải pháp để đạt được một cái mục đích là làm sao mà tăng cường cái yên tâm học tập, công tác và làm việc.
Và đồng thời là xây dựng cái quyết tâm để làm nhiệm vụ.
Học viện Quân y lại là một cái đơn vị thường xuyên mà có luân chuyển ra Trường Sa.
Vì vậy là cái việc xác định tư tưởng là có thể phải hoàn thành bất cứ nhiệm vụ gì khi quân đội và Tổ quốc yêu cầu thì đã khá là tốt.
Chúng tôi rất là coi trọng cái công tác tuyển chọn nhân sự cho cái hoạt động gìn giữ hòa bình ở Việt Nam.
Bởi vì đây là lần đầu tiên quân đội chúng ta, ở đất nước chúng ta cử cái lực lượng đi tham gia các cái hoạt động gìn giữ hòa bình dưới ngọn cờ của Liên Hợp Quốc.
Nên là chúng ta phải lựa chọn những cán bộ.
Những sĩ quan phải có một cái ý thức chính trị cao, sẵn sàng hoàn thành và vượt mọi khó khăn để hoàn thành được cái nhiệm vụ mà quân đội, mà nhà nước, mà Đảng giao cho.
Cái tiêu chí thứ hai đó là về cái năng lực chuyên môn.
Có thể là trên cương vị là sĩ quan tham mưu, sĩ quan liên lạc hay là phân tích tình báo mà Liên Hiệp Quốc đề nghị chúng ta đảm nhận đấy.
Thì chúng tôi đều có một cái thời gian chuẩn bị cho các đồng chí này.
Để các đồng chí hoàn thành tốt.
Cái nhiệm vụ của mình và cái vị trí của mình để cho đáp ứng với lại cái chuẩn của Liên Hợp Quốc.
Với quân số 63 cán bộ chiến sĩ Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 trước đó đã lên đường thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đánh dấu bước phát triển lên một tầm cao mới của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng trong thời kỳ cách mạng mới.
Đồng thời cũng là tiền đề vững chắc để Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 có thêm quyết tâm thực hiện thành công nhiệm vụ được giao.
Họ sẽ là những đại sứ hòa bình của Việt Nam, góp phần tô thắm hình ảnh đất nước, con người Việt Nam yêu chuộng hòa bình trong mắt bạn bè thế giới.